Sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Thống lĩnh các lực lượng vũ trang, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì hội nghị quán triệt và triển khai tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới do Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổ chức.
Tham dự hội nghị có các đồng chí trong ban chỉ đạo xây dựng đề án, đại biểu, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại hội nghị, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã giới thiệu nội dung chủ yếu của Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Việc tổng kết nghị quyết có ý nghĩa rất quan trọng, được tiến hành ở các cấp huyện ủy, tỉnh ủy, thành ủy.
Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo xây dựng đề án đề nghị cấp ủy, tổ chức Đảng xây dựng kế hoạch tổ chức tổng kết nghị quyết ở cấp mình.
Thường xuyên kiểm tra đôn đốc việc tổ chức tổng kết ở các cấp, bảo đảm việc tổ chức tổng kết nghị quyết phải toàn diện.
Nghiêm túc, thực chất, hiệu quả, sát với chức năng nhiệm vụ của từng ban bộ ngành trung ương, địa phương, đơn vị.
Cùng với đó, bảo đảm việc tổng kết nghị quyết đúng thời gian quy định, tránh hình thức chiếu lệ và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về bảo vệ bí mật nhà nước, quá trình tổng kết nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy tổ chức Đảng, hệ thống chính trị.
Cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới là một nghị quyết lớn mang tầm dân tộc, đất nước.
Không chỉ là việc tổng kết theo quy định mà trong bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều thay đổi.
Đòi hỏi phải có tổng kết và cần có một nghị quyết mới để chỉ đạo bảo vệ Tổ quốc.
Để làm được điều trên, từ cấp huyện, cấp tỉnh đến cấp trung ương đều phải có tổng kết.
Sau đó mới đưa lên Bộ Chính trị thảo luận.
Trách nhiệm của cấp ủy rất quan trọng trong việc tổ chức thực hiện nghị quyết.
Cũng như bổ khuyết vấn đề mới đi từ cơ sở.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 được ban hành.
Trên cơ sở thành tựu kinh nghiệm, lý luận và thực tiễn của gần 30 năm đổi mới đất nước.
Đã kế thừa 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 9 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nghị quyết này có vai trò quan trọng, thể hiện đường lối tư duy mới, đột phá về sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.